Thưa quý vị, liên quan đến vụ án giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại khu vực Nghĩa Trang thôn Bầu, xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen gửi Công an thành phố Hà Nội vì đã khẩn trương bắt giữ đối tượng gây án.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo ngày 16 tháng 7 năm 2023 tại khu vực Nghĩa Trang thôn Bầu, xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Xảy ra vụ án giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng, tính chất manh động, gây hoang mang trong dư luận nhân dân.
Với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm cao độ, các lực lượng thuộc Công an thành phố Hà Nội đã khẩn trương tổ chức điều tra, khám phá vụ án.
Đến 15 h 50 phút ngày 18 tháng 7 năm 2023 đã tổ chức bắt giữ được đối tượng gây án và thu giữ nhiều vật chứng của vụ án.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện sự mưu trí, sáng tạo và sắc bén về nghiệp vụ của Công an thành phố Hà Nội.
Trong triển khai thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về bảo đảm an ninh trật tự địa bàn thủ đô.
Kết quả điều tra khám phá vụ án đã góp phần gian đe, phòng ngừa tội phạm, ổn định tình hình an ninh trật tự và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và nhiệt thành biểu dương thành tích của Công an thành phố Hà Nội.
Đề nghị Công an thành phố Hà Nội khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ của vụ án để xử lý nghiêm đối tượng, đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Cùng với hành vi giết người cướp tài sản, đối tượng Đặng Văn Em, trú tại huyện Phù Mỹ vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định bắt khẩn cấp.
Bước đầu, đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn tình ái với chị Đặng Thị Hoa Thơm, trú tại huyện Phù Mỹ, nên tối ngày 15 tháng 7 đã hẹn gặp chị Thơm để nói chuyện.
Tại đây thì giữa đối tượng và nạn nhân đã xảy ra mâu thuẫn cãi nhau rồi em gây ra cái chết cho chị Thơm.
Sau khi gây án, đối tượng đã lục tìm lấy của nạn nhân một ví tiền, một điện thoại di động cùng chiếc xe máy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đêm 18, dạng sáng ngày 19 tháng 7, Công an huyện Phù Mỹ phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định.
Đã bắt được đối tượng Đặng Văn Em khi đang lẩn trốn tại thị trấn Ea Knốp, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Đồng thời truy tìm và thu hồi được xe máy cùng các tài sản giấy tờ tùy thân của nạn nhân.
Tình trạng cướp, cướp giật tài sản thì không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Mà còn khiến cho người dân hoang mang lo lắng, kéo theo đó rất nhiều hệ lụy khác.
Chính vì vậy, để trấn an nhân dân, ổn định tình hình, lực lượng công an đã triển khai quyết liệt các giải pháp.
Vừa đấu tranh triệt phá các vụ việc đã xảy ra, vừa phòng ngừa ngăn chặn các điều kiện có thể khiến.
Phát sinh tội phạm. Phóng sự sau đây được thực hiện tại tỉnh Vĩnh Long.
Điển hình như vụ cướp tiệm vàng giữa ban ngày xảy ra vào cuối tháng 1 năm hai nghìn.
Khi đó, vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 31 tháng 1, đối tượng Huỳnh Dũng Em, 38 tuổi.
Trú tại xã Thành Lợi, huyện Bình Tân, điều khiển xe mô tô biển số 84 E1.
Mang theo dao tự chế và thanh kim loại xông vào một tiệm vàng trên địa bàn phường Thành Phước.
Thị xã Bình Minh đe dọa chủ tiệm để cướp đi.
Số tiền hơn 48 triệu đồng và một đôi bông tai.
Chỉ 3 giờ sau đó, lực lượng công an đã xác định nơi ở của đối tượng gây án và tiến hành bắt giữ.
Còn đây là Nguyễn Trí Công, 34 tuổi và Nguyễn Văn Hùng, 41 tuổi, cùng trú tại thành phố Cần Thơ.
Hai đối tượng này đã thực hiện hành vi cướp giật chiếc điện thoại của một nữ nhân viên cây xăng.
Trên địa bàn xã Phú Lộc, huyện Tam Bình.
Sau khi cướp xong, chúng đem điện thoại đi bán lấy tiền mua ma túy sử dụng. Rồi bị can với công nó từ Bình Minh chạy qua Tam Bình, trên đường đi thấy.
Có thể thấy, thủ đoạn của các đối tượng cướp, cướp giật tài sản ngày càng manh động và liều lĩnh.
Tuy nhiên, mặt khác cũng do sự chủ quan.
Thiếu cảnh giác cũng là một trong những nguyên nhân tạo điều kiện cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Các đội nghiệp vụ tăng cường công tác nắm chặt tình hình địa bàn đối tượng.
Đồng thời về phía công an huyện cũng khuyến cáo cho người dân là tích cực chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Nếu có trường hợp xảy ra thì nhanh chóng và kịp thời nhận dạng cái đặc điểm và phương tiện của đối tượng và đến cơ quan công an gần nhất để trình báo, để cơ quan công an nhanh chóng vào cuộc.
Thời gian tới, để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả đối với các loại tội phạm, nhất là tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an, mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa để bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản của mình.
Đồng thời, khi phát hiện các hành vi vi phạm, cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý.
Từ đó góp phần cùng với lực lượng công an đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Cố ý gây thương tích dẫn đến chết người, Nguyễn Tuyết Cường, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc khởi tố bắt tạm giam để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tối 24 tháng 6, trong lúc nhậu tại nhà Huỳnh Thanh Hậu, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, thì giữa Cường và Huỳnh Thanh Tùng, trú cùng địa phương xảy ra mâu thuẫn.
Dù đã về nhà nhưng khi nghĩ lại chuyện bị Tùng chửi và dọa đánh, Cường đã lấy dao rồi rủ nhóm bạn đi đến nhà Tùng.
Khi gặp Tùng, Cường đã dùng dao đâm Tùng khiến nạn nhân đứt động mạch đùi trái.
Gây án xong, Cường đến công an phường đầu thú, còn Tùng được người thân đưa đi cấp cứu nhưng tử vong sau đó.
Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên xảy ra tại công ty cổ phần khoáng sản Bắc Giang và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa có quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với 6 bị can để điều tra về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị can bị khởi tố bổ sung tội danh gồm Dương Văn Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Hà Văn Hòe, Tổng Giám đốc, Phạm Thanh Thạch, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Khoáng sản Bắc Giang.
Nguyễn Thị Hồng Thắm, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Xuân An, Nguyễn Văn Thảo, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Xuân An.
Khởi tố mới một bị can là Lê Minh Dương, kế toán trưởng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Xuân An.
Vào tháng 2 năm 2023, các bị can Dũng, Hòe, Thạch, Thắm và Thảo đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò khai thác tài nguyên. Ngoài
Các bị can trong vụ án còn có hành vi chỉ đạo nhân viên bộ phận kế toán lập các hệ thống sổ sách kế toán để ngoài sổ kế toán số lượng lớn than đã khai thác, không kê khai báo cáo thuế nhằm che giấu số lượng than khai thác trái phép và trốn tránh các nghĩa vụ tài chính với nhà nước.
Bước đầu xác định từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 12 năm 2022, tổng số lượng than, sản phẩm phụ từ than của hai công ty đã để ngoài không kê khai báo cáo thuế định kỳ là trên 3 triệu tấn, tạm tính gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 50 tỷ đồng.
Công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết đã bắt giữ được hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn, hoạt động liên huyện liên tỉnh với nhiều phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Vào ngày 21 tháng 6 tại phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, cơ quan công an đã bắt giữ Nguyễn Thị Bích Mỹ, trú tại huyện Vũ Quang, thu giữ khoảng 2.500 viên thuốc lắc, gần 125 gram ketamin.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Mỹ, tiếp tục thu giữ hơn 513 gram ketamin.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Hà Tĩnh bắt giữ Nguyễn Thị Huế, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, thu thêm 1.500 viên thuốc lắc và hơn 196 gram ketamin.
Thưa quý vị, vào chiều qua, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức họp thông báo kết quả điều tra, khám phá vụ giết người cướp tài sản xảy ra tại xã Kim Trung, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Nội.
sáng ngày mười bảy
Tháng 7, công an xã Kim Trung nhận được tin báo về việc phát hiện một thi thể nam giới trên người có nhiều vết thương tại khu vực đường đi vào nghĩa trang thôn Bầu, xã Kim Trung.
Xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng, đối tượng gây án vào ban đêm với hành động dã man. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cùng với sự hỗ trợ nỗ lực của các lực lượng.
Đến chiều ngày 18 tháng 7, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng gây án là Lê Văn Công khi đang lẩn trốn tại nhà riêng. Công khai nhận do không có tiền tiêu xài nên đi cướp tài sản.
Ngày 16 tháng 7, Công chuẩn bị một con dao từ nhà rồi ra bến xe Mỹ Đình. Đến khoảng 20 giờ 45 phút cùng ngày, Công thuê lái xe trở về xã Nam Hồng, huyện Đông Anh, nhưng khi đến nghĩa trang thôn Bầu, xã Kim Trung thì ra tay giết hại nạn nhân.
Còn tại An Giang, cố ý gây thương tích dẫn đến chết người, Nguyễn Tuyết Cường, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc khởi tố bắt tạm giam để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tối 24 tháng 6, trong lúc nhậu tại nhà Huỳnh Thanh Hậu, chú phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, thì giữa Cường và Huỳnh Thanh Tùng, chú tại địa phương, xảy ra mâu thuẫn.
Dù đã về nhà nhưng nghĩ lại chuyện bị Tùng chửi và dọa đánh, Cường đã lấy dao rồi rủ nhóm bạn đến nhà Tùng. Khi gặp Tùng, Cường đã dùng dao đâm vào Tùng khiến cho nạn nhân đứt động mạch đùi trái.
Gây án xong, Cường đến công an phường đầu thú, còn Tùng được người thân đưa đi cấp cứu nhưng tử vong sau đó.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý Nguyễn Ngọc Tân, trú tại xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ và 7 đối tượng khác vì hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Do mâu thuẫn từ việc vay mượn tiền, Tân đã rủ thêm 7 đối tượng cùng chú tại huyện Cẩm Mỹ mang theo dao kiếm đến nhà anh Nguyễn Văn Chiến ở cùng địa phương để đánh dằn mặt và đòi nợ.
Tại đây thì Đỗ Ngọc Tâm đã dùng dao chém trúng cánh tay phải của Nguyễn Văn Sang đang ngồi nhậu cùng với Chiến gây thương tích. Vào cuộc điều tra.
Công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt được Tân cùng đồng bọn, cùng với tăng vật là hung khí để đi gây chiến.
Công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết đã bắt giữ hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn, hoạt động liên huyện liên tỉnh với nhiều phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Ngày 21 tháng 6 tại phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, cơ quan công an đã bắt giữ Nguyễn Thị Bích Mỹ, trú tại huyện Vũ Quang.
Thu giữ khoảng 2.500 viên thuốc lắc, gần 125 gram ketamin. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Mỹ tiếp tục thu giữ hơn 513 gram ketamin.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Hà Tĩnh bắt giữ Nguyễn Thị Huế, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, thu thêm 1.500 viên thuốc lắc và hơn 196 gram ketamin.
Lừa đảo chiếm đoạt 380 tỷ đồng của hàng nghìn nạn nhân, 11 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng là núp bóng công ty kinh doanh thuốc, thực phẩm chức năng, lập hơn 120 chi nhánh trong cả nước, tìm kiếm khách hàng bán sản phẩm chăm sóc sắc đẹp, dụ dỗ nạn nhân mua gói bảo hành sản phẩm, đóng tiền cọc, tiền thuế.
Từ tháng 1 năm 2023 đến nay, đường dây này đã lừa đảo chiếm đoạt 380 tỷ đồng của hàng trăm nghìn người dân trên địa bàn cả nước.
Thưa quý vị, sử dụng lệnh chuyển tiền giả, sử dụng chiêu trò đổi tiền mặt lấy tiền chuyển khoản, đó là những mánh khóe tinh vi mà các đối tượng lừa đảo hay sử dụng từ khi hình thức thanh toán quét mã QR code được thực hiện.
Tuy nhiên hiện nay lại có thêm một chiêu thức mới, đó chính là việc đánh cháo mã QR của các cơ sở kinh doanh.
Điều đáng nói là chủ cơ sở cũng không hề hay biết việc trao đổi này và cũng khó phân biệt thật giả nếu không quan sát kỹ.
câu chuyện ngay sau đây sẽ giúp quý vị
Đây là mã QR giả mà các đối tượng cài vào cửa hàng dịch vụ sửa chữa chăm sóc xe ô tô phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Còn đây là mã QR của chính chủ cửa hàng dùng để thanh toán các khoản tiền cho khách đến sử dụng dịch vụ.
Hai mã này giống nhau đến nỗi ngay cả chủ cơ sở kinh doanh cũng không thể phân biệt được đâu là thật, đâu là giả.
Nếu không quan sát kỹ, chỉ đến khi nhân viên phát hiện điều bất thường, khách hàng liên tục thanh toán bằng hình thức quét mã QR nhưng tiền chẳng thấy đâu thì mới vỡ lẽ.
Tiền đã được chuyển sang một tài khoản khác.
Việc đánh tráo cái mã QR code thật tình là chúng tôi không biết được.
Vì nó làm một cái mã QR code với cái bản nhựa meca y như cái cũ của xưởng chúng tôi đang sử dụng.
Và cái màu sắc thì hoàn toàn giống nhau.
Chỉ có khác nhau là cái số tài khoản.
Hàng ngày cơ sở kinh doanh này có rất đông người ra vào nên việc xác định đối tượng đánh tráo mã QR là điều bất khả thi.
Bởi lẽ có đến 80% khách hàng đều thanh toán bằng hình thức chuyển khoản.
Lợi dụng sự bất cẩn chủ quan của cơ sở, đối tượng đã có sự tính toán, quan sát, sao chép mã QR và đánh tráo nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.
Em mới thấy là lạ là ngày hôm nay tại sao mà.
Không hề có tin nhắn tới điện thoại của mình.
Thì em mới kiểm tra lại thì mới tá hỏa ra là không hề có khách đó chuyển khoản cho mình.
Thì em mới kiểm tra lại lần nữa thì coi như là cái mã QR đó bị đổi từ khi nào mình không hề hay biết.
Thanh toán bằng QR code được đánh giá là một trong những phương pháp thanh toán hiện đại không sử dụng tiền mặt và thẻ ngân hàng.
Phương pháp này ngày càng được rất nhiều người dùng.
Ưa chuộng vì mang đến tính tiện lợi cao.
Chính vì vậy, chỉ sau một thời gian ngắn, phương thức này đã thay thế cho gần hết cách thanh toán truyền thống trước đây.
Tuy nhiên cũng chính vì cái tiện lợi mà nhiều cửa hàng, cơ sở kinh doanh bị mất tiền oan uổng.
Đối tượng là có hành vi là lừa đảo với hành vi là qua là thay đổi mã QR code để chuyển tiền.
Lúc mà chuyển tiền thì là chuyển tiền qua một người khác, không phải là chủ cơ sở mà qua là một người khác.
Tuy là ít nhưng mà nếu như mà.
Đối tượng mà lợi dụng để thực hiện nhiều thì gây ra hậu quả cũng hết sức nghiêm trọng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ là nên có cái mã QR code này cố định và thường là thông thường là làm cái bảng to.
Thì rất là khó để mà đưa vào trong cái việc mà đánh tráo.
Thứ hai nữa là mang trên người.
Hoặc là khi nào có thanh toán thì đưa ra.
Không chỉ đánh tráo mã QR, hiện nay còn xuất hiện tình trạng đối tượng dùng mã QR của một tài khoản lừa đảo.
Dán đè lên mã QR thật của cửa hàng.
Rồi sử dụng chiêu trò đổi tiền mặt lấy tiền chuyển khoản.
Không ít người đã trở thành nạn nhân của thủ đoạn tinh vi này.
Do đó người dân cần hết sức cảnh giác khi giao dịch bằng hình thức quét mã QR code.
Thưa quý vị, với hành vi cướp tài sản, bốn đối tượng gồm Võ Minh Khang, Nguyễn Văn Nhái, Nguyễn Công Hậu và Nguyễn Văn Gấm.
Cùng tạm trú tại thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đã bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước tạm giữ để điều tra làm rõ.
Vào tối ngày 16 tháng 7, do không có tiền tiêu xài nên bốn đối tượng điều khiển xe máy đi quanh các tuyến đường.
Trên địa bàn xã Tiến Hưng tìm người sơ hở để lấy tài sản.
Đến khuya cùng ngày phát hiện một người dân đang dừng xe máy một mình trên đường.
Gấm tiếp cận và sử dụng bình xịt hơi cay xịt vào mặt nạn nhân để đồng bọn là Nhái đến lấy xe máy rồi tẩu thoát.
Sau thời gian truy xét, ngày 19 tháng 7, công an thành phố Đồng Xoài đã thực hiện lệnh bắt giữ đối với bốn đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.